Vụ thanh tra pháp chế Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên vừa tổ chức đợt kiểm tra phát hiện.
Và tiêu hủy lượng lớn tôm bố mẹ và tôm pốt thẻ chân trắng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hơn 1.700 tôm bố mẹ cùng 20 vạn con tôm post thẻ chân trắng tại ba cơ sở sản xuất tôm giống.
Ở phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, không có giấy chứng nhận đủ điều kiện.
không ghi nhật ký sản xuất và tôm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tất cả tôm bố mẹ đều bị tiêu hủy bằng phương pháp làm lạnh.
Còn tôm post được rút hết nước tại các hồ nuôi.
Trước đó ngày 2 tháng 7, vụ thanh tra pháp chế Tổng cục Thủy sản cũng đã kiểm tra tình hình sản xuất tôm giống tại Phú Yên.
Kết quả trong 4 cơ sở kiểm tra, tất cả đều không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện.
Không ghi nhật ký sản xuất, tôm bố mẹ không rõ nguồn gốc xuất xứ, bị xử phạt hơn 150 triệu đồng.